Ngày 7 tháng 5, Cục Chính sách Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ bàn giao di vật kỷ vật.
Của 14 liệt sĩ cho thân nhân và gia đình trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Các di vật, kỳ vật của liệt sĩ được bàn giao gồm giấy báo tử, sổ tay, ảnh cá nhân.
Giấy chứng minh, giấy chứng nhận thành tích, kỷ niệm chương kháng chiến, giấy khen, thư cá nhân.
Đây là những di vật mà các chiến sĩ đã gửi lại trước khi lên đường tham gia chiến đấu.
Trong điều kiện chiến tranh kéo dài đã lưu lạc nằm tại kho lưu trữ của các đơn vị.
Sau ngày giải phóng, Cục Chính sách và các cơ quan, đơn vị trong toàn quân.
Đã phối hợp với Cục Người có công và các tỉnh thành xác minh thông tin.
Để đưa những kỷ vật thiêng liêng của các liệt sĩ về với gia đình, người thân.
Góp phần xoa dịu nỗi đau chiến tranh, đồng thời giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Nhân dịp này, Cục Chính sách, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã trao 24 suất quà động viên, tri ân các thân nhân gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng.
Và thân nhân người có công với cách mạng tiêu biểu trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.